Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 16 về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, việc cách ly trong xã hội không phải là ngăn cấm giao thông, hạn chế sản xuất kinh doanh hàng hóa, dịch vụ cần thiết.
Không phải là dừng các công trình xây dựng mà quan trọng là bảo đảm an toàn cho công nhân và người lao động.
Chính phủ vẫn đồng ý cho nhà máy, phân xưởng hoạt động nhưng yêu cầu phải có biện pháp phòng chống lây lan dịch bệnh.
Vừa đáp ứng yêu cầu chống dịch, vừa bảo đảm các vấn đề về sinh hoạt, về sản xuất, về kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, yêu cầu hàng đầu là cán bộ văn phòng, cơ quan hành chính nhà nước, doanh nghiệp có thể ứng dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Khẳng định chính phủ vẫn đang kiểm soát được tình hình, vì vậy cần phải bảo đảm các vấn đề về sinh hoạt, về sản xuất, về kinh tế xã hội.
Và trong hoàn cảnh này thì các doanh nghiệp không nên đóng cửa ngay lập tức vì có những tỉnh chưa có dịch hoặc nếu có nhưng đã khoanh vùng và kiểm soát được.